Trong những năm qua, sản xuất nấm phần lớn vẫn ở quy mô hộ gia đình nên giá trị mà những mô hình này đem lại vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Tuy nhiên, bằng việc ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất đã giúp nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó, còn dần thay đổi được tư duy và nhận thức của người nông dân trong sản xuất nông nghiệp.
Đây là khu nhà xưởng trồng nấm với diện tích 5.000 m2 của công ty cổ phần KMS tại xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Bằng việc áp dụng công nghệ cao trong sản xuất đã giúp công ty nâng cao chất lượng sản phẩm và hàng tháng có thể cung cấp cho thị trường hàng chục tấn sản phẩm. Vâng.
Công ty tôi thì sản xuất, xây dựng và sản xuất từ 2013 theo công nghệ của Hàn Quốc.
Với sản phẩm này.
Chúng tôi sẽ đưa ra thị trường mỗi tháng là 30 tấn, 40 tấn.
Với công nhân bên tôi thì có 9 đến 10 công nhân.
Mỗi tháng thu nhập của công nhân là chỉ 4 đến 5 triệu đồng một tháng.
Toàn bộ quy trình sản xuất được áp dụng theo công nghệ của Hàn Quốc.
Với quy trình bắt đầu từ khâu trộn nguyên liệu.
Sau đó đóng hộp, hấp, ươm giống, đem trồng đến thu hoạch và đóng gói.
Xuất ra thị trường.
Tất cả quy trình này đều được sản xuất khép kín.
Đảm bảo các tiêu chuẩn về kỹ thuật và an toàn thực phẩm.
So với cách trồng nấm truyền thống thì tôi thấy cái cách này là hơn.
Vì nó rất chi sạch sẽ, bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng, rất chi sạch sẽ.
Còn cái nấm công nghệ cũ của địa phương tôi thì tôi thấy nó là làm không đảm bảo.
Các cái quy trình ủ nấm.
Ổ nấm kia thì là thấy mùi rất chi là mùi, nhưng mà ở đây là.
Về cái môi trường sạch sẽ, không có cái gì cả.
Nên là chúng tôi đi làm đảm bảo là thấy an toàn cho cả người làm.
Mà người ăn cũng không có gì là phải sợ cả.
Với những kết quả đạt được, mô hình ứng dụng khoa học công nghệ sản xuất.
Chế biến và tiêu thụ nấm của công ty cổ phần KMS.
Đã mở ra hướng phát triển mới cho nhiều hộ gia đình thoát nghèo.
Ở huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.